Ngày 10 tháng 10, đồn biên phòng Lăng Cô, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát hiện một chiếc tàu chở hàng trôi vào bờ biển thuộc khu vực đơn vị quản lý.
Bộ đội biên phòng đã phát tín hiệu từ sáng ngày 10 tháng 10 đến 18 giờ cùng ngày.
Nhưng trên tàu không có tín hiệu trả lời.
Chiếc tàu này được nhìn thấy tại khu vực bãi cả, gần bãi chuối thuộc thị trấn Lăng Cô.
Huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bên ngoài buồng lái có viết dòng chữ Jakarta, tàu có treo cờ nước ngoài.
Sau khi phát hiện, tổ công tác của đồn biên phòng Lăng Cô đã cử tổ công tác dùng loa tay.
Gọi tìm các thuyền viên trên tàu nhưng không có tín hiệu trả lời.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng đang tiến hành bảo vệ hiện trường con tàu và đánh giá sự cố tràn dầu.
Đồng thời thông báo cho người dân không đến gần khu vực nói trên.